Chiều tối nay, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ban hành quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam đối với Trịnh Văn Quyết.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC.
Để điều tra về tội thao túng thị trường chứng khoán theo điều 211 Bộ luật hình sự năm 2015.

Thiệt hại nghiêm trọng cho nhà đầu tư, ảnh hưởng đến hoạt động của thị trường chứng khoán tại Việt Nam.
Hành vi trên của Trịnh Văn Quyết, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC.
Đã đủ yếu tố cấu thành tội thao túng thị trường chứng khoán quy định tại điều 211 Bộ luật Hình sự.
Bước đầu vào chiều tối ngày hôm nay, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ban hành quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam đối với Trịnh Văn Quyết.
Đồng thời tổ chức khám xét chỗ ở, nơi làm việc tại 21 địa điểm đối với các đối tượng có liên quan.
Các quyết định và lệnh tố tụng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn theo quy định.
Cùng ngày, ông Trịnh Văn Quyết, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC.
Đã có văn bản ủy quyền cho bà Vũ Đặng Hải Yến, Phó Tổng Giám đốc Tập đoàn FLC.
Điều hành toàn bộ hoạt động của tập đoàn FLC và Bamboo Airways.
thông tin chi tiết về vụ việc chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị và các bạn trong các bản tin sau